Quý vị thân mến, trong những ngày này thì rất nhiều người sống tại miền Bắc đang nói vui với nhau.
Đó là ước gì được hưởng bầu không khí của miền Nam.
Có được cái điều này thì chắc chắn là vì lý do thời tiết phải không chị Nam Hà?
Vâng, đúng là như vậy ạ.
Và trong khi miền Nam những ngày này đang nắng nóng tới 34, 35 độ C và trời khá là khô ráo.
Thì ở miền Bắc mặc dù là đã ấm lên 25 26 độ.
Thế nhưng rất nồm và trời vẫn còn ẩm.
Mặc dù sáng sớm thì có sương mù nhưng mà đã mỏng hơn so với những ngày trước.
Tuy nhiên quý vị vẫn cần phải lưu ý trong khi di chuyển để đảm bảo an toàn.
Vâng, trời nồm khiến cho sàn nhà ẩm ướt thì quý vị lưu ý là dùng khăn khô để lau.
Trưa và chiều còn nắng nhẹ nhưng tuyệt đối là không nên mở cửa.
Vì điều này sẽ khiến cho trong nhà càng ẩm ướt hơn nữa.
Các thiết bị điện tử cũng cần được bảo quản kỹ trong thời tiết này.
Và trong khi đó thì miền Trung thời tiết tương đối thuận lợi.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 28 đến 31 độ C.
Và dự báo đến ngày 29 Tết thì sẽ xuất hiện một đợt không khí lạnh tăng cường.
Gây mưa nhỏ ở miền Trung.
Nhưng bù lại thì nồm ẩm ở Bắc Bộ sẽ hoàn toàn chấm dứt.